Ngày 1 tháng 6, ngày Quốc tế Thiếu nhi sắp đến, rất nhiều hoạt động văn hóa giải trí sẽ được tổ chức dành tặng cho các em nhỏ.
Trong đó phải kể đến chương trình Bay lên những ước mơ, gồm những vở diễn ca múa nhạc kịch đặc sắc, những trò chơi vui nhộn cùng các tiết mục giao lưu hấp dẫn, bổ ích do các nghệ sĩ của Nhà hát Tuổi Trẻ dàn dựng và biểu diễn.
Điều đặc biệt là tất cả các buổi biểu diễn đều là miễn phí vào các ngày thứ sáu, thứ bảy và chủ nhật trong suốt mùa hè năm 2000.
Với ba vở diễn Nàng tiên cá, Niềm tin của đám gà nhà và Căn bếp đại chiến đều được các nghệ sĩ, đạo diễn, tác giả sáng tạo gần gũi với đời sống hiện đại của các em thiếu nhi, nhưng vẫn giữ được các yếu tố thần thoại, sâu tính tưởng tượng của cốt truyện gốc.
Được dàn dựng công phu với cốt truyện gốc của đại văn hào Hans Christian Andersen, vở diễn Nàng tiên cá do đoàn ca mối nhạc dàn dựng là câu chuyện được phóng tác mới mẻ, hấp dẫn.
Các khán giả nhí sẽ được đắm chìm.
Vào một thế giới đại dương bao la, tươi đẹp, cùng khám phá những điều bí ẩn của thiên nhiên biển cả.
Sau khi con xem vở kịch này xong, con cảm thấy là vở kịch rất hay và có ý nghĩa.
Nó làm con có thể cảm thấy thoải mái sau khi những kỳ thi căng thẳng.
Sau khi xem vở kịch này, con thấy nó rất thú vị và thoải mái.
Sau kỳ thi căng thẳng vừa rồi, bổ sung được thêm kiến thức ngoại khóa cho bọn con.
Con rất muốn được xem vở kịch khác bởi vì những vở kịch thế này rất bổ ích và phù hợp với lứa tuổi của con.
Vở kịch Niềm tin của đám gà nhà mang đến cho các em thiếu nhi một không khí vui nhộn, thú vị qua bài học sâu sắc về tình bạn.
Bên cạnh đó, vở kịch Căn bếp đại chiến lại là một câu chuyện vô cùng hấp dẫn giữa những con chuột danh ma và chú mèo con gan dạ.
Hai vở và một chương trình ca mối nhạc mà chúng tôi làm nhạc kịch.
Chúng tôi đạt hiệu quả và sự đồng thuận lớn nhất trong toàn bộ nhà hát cũng như hội đồng nghệ thuật.
Đó chính là nhạc kịch Giấc mơ của nàng tiên cá.
Và hai vở Căn bếp đại chiến cũng như là Niềm vui của đám gà nhà cũng đều rất hấp dẫn.
Bởi vì những câu chuyện xung quanh những cái mâu thuẫn nho nhỏ của những cái đám thú con con yêu mến.
Và các cháu xem lứa tuổi từ 4 cho đến 9 tuổi rất là thích.
Chương trình Bay lên những ước mơ.
Mang nghệ thuật đến với trẻ em, đặc biệt là trẻ em có hoàn cảnh khó khăn.
Là món quà ý nghĩa mà Nhà hát Tuổi Trẻ và Vietjet.
Triển khai rộng rãi cho hơn 12.000 trẻ em, học sinh tại các trường học, địa phương trên địa bàn Hà Nội và các tỉnh thành.
Đồng thời tặng các phần quà thiết thực hỗ trợ cho các em thiếu nhi có hoàn cảnh khó khăn.
Giúp các em có thêm nghị lực, vững tin vào tương lai.